Chiều ngày 21 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Đại sứ Hà Lan tại Việt Nam Nien Kentruster và Đại sứ Azerbaijan tại Việt Nam ông Anna Imanov đến chào xã giao.
Phát biểu tại buổi tiếp đại sứ Hà Lan, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt Việt Nam Hà Lan.
Trên cơ sở xác định các lĩnh vực hợp tác ưu tiên, Chủ tịch nước đề nghị hai nước đẩy mạnh hợp tác đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực trong các lĩnh vực như quản lý nguồn nước, nông nghiệp, năng lượng, cảng biển, dịch vụ hậu cần, tư pháp, hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Chủ tịch nước nhấn mạnh Việt Nam coi trọng và chủ trương tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Hà Lan, coi đây là điển hình của quan hệ năng động và hiệu quả giữa Việt Nam và một nước châu Âu.
Đại sứ Nienken Teruter nhấn mạnh, Hà Lan đánh giá Việt Nam là một đối tác có nhiều tương đồng trong sự hợp tác phát triển, trong đó Hà Lan ưu tiên vào quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư.
Hà Lan hiện là nước đầu tư lớn nhất trong EU và Việt Nam là đối tác đứng thứ hai trong số các nước EU có quan hệ thương mại với Việt Nam.
Hà Lan đã rất tích cực hỗ trợ Việt Nam trong xây dựng chiến lược ứng phó với biến đổi khí hậu cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hà Lan cũng đang tích cực triển khai thỏa thuận đối tác chiến lược với Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp, tập trung vào khía cạnh tái cơ cấu nông nghiệp, nâng cao giá trị kinh tế của hàng nông sản xuất khẩu.
Tiếp đại sứ Azerbaijan tại Việt Nam Anna Imanov, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh việc hai nước đã thành lập Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật.
Đây là cơ chế quan trọng để thúc đẩy hợp tác song phương đi vào chiều sâu. Trên cơ sở hợp tác chính trị tin cậy, kim ngạch thương mại song phương đang có chiều hướng phát triển tích cực.
Chủ tịch nước đề nghị chính phủ hai nước phối hợp tiến hành kỳ họp đầu tiên của Ủy ban trong năm nay nhằm thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư song phương.
Đề nghị Azerbaijan hỗ trợ tạo điều kiện cho Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam tham gia vào các dự án thăm dò và khai thác dầu khí tại Azerbaijan.
Chủ tịch nước cũng đề nghị hai bên nghiên cứu sớm ký kết hiệp định về hợp tác giáo dục, đào tạo để thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực mà trước đây đã được triển khai rất hiệu quả.
Đại sứ Anna Imanov cho rằng các cán bộ Việt Nam từng học tập, công tác tại Azerbaijan chính là những mắt xích quan trọng giúp củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Việc Azerbaijan mở đại sứ quán tại Việt Nam vào năm 2013, tiếp theo đó là các chuyến thăm cấp cao của lãnh đạo hai nước cũng là thể hiện mong muốn của hai nước trong việc thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển lên tầm cao mới.
Lĩnh vực hợp tác kinh tế thương mại có nhiều tiềm năng còn chưa được khai thác. Azerbaijan đang mong đợi Việt Nam mở đại sứ quán.
Qua đó, góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại, giao lưu văn hóa, du lịch giữa hai nước.